Xin kính chào và mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi bản tin 113 cập nhật Chủ nhật ngày 21 tháng 6.
Mở đầu là thông tin tại Hà Nội.
Cụ thể vào sáng nay ngày 21 tháng 6, từ nguồn tin tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã bắt giữ tội phạm nguy hiểm Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1983.
Ở tổ 7 phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội khi đối tượng này đang lẩn trốn ở gần nhà.
Quá trình vây bắt diễn ra bảo đảm an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Mặc dù đối tượng Trung rất manh động, cầm hai tuyếp sắt vót nhọn chống trả lực lượng chức năng.
Nhưng cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông đã kịp thời nổ súng khống chế đối tượng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 6, Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Trung.
Sinh năm 1983, ở tổ 7 phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội về hành vi trốn khi đang bị áp giải.
Nguyễn Văn Trung từng có hai tiền án, một tiền sự.
Gần đây nhất, tháng 11 năm 2019, Trung bị công an quận Hà Đông bắt về hành vi trộm cắp tài sản.
Đang cho tại ngoại thì lại gây ra vụ án tàng trữ sử dụng trái phép súng quân dụng.
Đe dọa giết người khi dùng báng súng đánh bạn gái đến thương tật.
Trong lúc tòa chuẩn bị xét xử thì đối tượng đã bỏ trốn.
Một vụ vận chuyển trái phép hung khí công cụ hỗ trợ với số lượng lớn.
Vừa bị trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Nghệ An phát hiện và thu giữ.
Vào khoảng 6 giờ ngày 21 tháng 6 tại địa phận xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô do lái xe Cao Văn Công.
Trú tại xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 4 thùng cắt tông bên trong có chứa 229 công cụ hỗ trợ.
Gồm dùi cui điện, bình xịt hơi cay và súng bắn điện.
Tất cả số hàng trên đều không có giấy phép chứng minh rõ nguồn gốc.
Theo lời khai của lái xe thì số hung khí nói trên được vận chuyển thuê từ địa bàn huyện Diễn Châu.
vào tp hcm giao cho khách.
Hiện số hàng trên đã được tạm giữ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, những năm gần đây tình trạng chống người thi hành công vụ nói chung.
Và chống lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng có diễn biến phức tạp.
Tính chất mức độ chống đối ngày càng nghiêm trọng, manh động và liều lĩnh.
Không chỉ ở các tỉnh thành phố lớn mà tại địa bàn miền núi như Sơn La.
Cũng xuất hiện hành vi coi thường pháp luật gây bức xúc này.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 14 tháng 6 năm 2020.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Yên Châu trong quá trình tuần tra lưu động.
Trên tuyến quốc lộ 6C thuộc địa phận xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Đã phát hiện Tính Lao Phành sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Lóng Phiên.
Huyện Yên Châu chở người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ và nồng độ cồn.
Đối tượng không những không chấp hành mà còn liên tục có những lời lẽ xúc phạm.
Và dùng vũ lực để chống trả lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Khiến hai đồng chí cảnh sát giao thông bị thương.
Hiện vụ việc đã tạo nên nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng tới hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhận thấy hành vi của các đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Yên Châu đã nhanh chóng khống chế được đối tượng.
Ngày hôm đó, chúng tôi được phân công làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát cơ động.
Tại tuyến quốc lộ 6C đoạn qua địa bàn xã Phiêng Quài.
Hôm đó chúng tôi có dừng kiểm soát một phương tiện.
Người điều khiển phương tiện đó không những không chấp hành.
Mà còn có những lời lẽ lăng mạ, xúc phạm đến lực lượng cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ.
Đối tượng Tính Lao Phành ngay sau đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu.
Thi hành lệnh giữ và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Lý do mà Phành đưa ra là đã uống rượu say, không làm chủ được bản thân.
Dẫn tới hành vi chống đối.
Nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông không chỉ là tuần tra kiểm soát đảm bảo giao thông trên các tuyến đường.
Điều tra xử lý các va quệt tai nạn giao thông, xử phạt vi phạm hành chính.
Mà còn tích cực tham gia phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực như hình sự, ma túy.
Chính vì vậy, việc phải đối mặt với những đối tượng.
Cứng đầu và nguy cơ trở thành nạn nhân của các vụ chống người thi hành công vụ.
Là điều rất dễ xảy ra.
Thời gian qua, cấp ủy lãnh đạo công an huyện Yên Châu.
Luôn quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Phải giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử với nhân dân.
Thực hiện đúng quy trình công tác.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm những hành vi chống người thi hành công vụ.
Và hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Bôi nhọ hình ảnh của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong thời gian tới thì cấp ủy và tập thể lãnh đạo đơn vị.
Sẽ luôn tiếp tục thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Cũng như của công an tỉnh về thực hiện quy chế, quy trình công tác.
Và đặc biệt là tập trung vào công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Tuyên truyền đến với từng đối tượng, từng hộ dân trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là tuyên truyền về luật giao thông đường bộ.
Và đối với cán bộ chiến sĩ thì đơn vị cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Ngoài việc thực hiện công tác chuyên môn và thực hiện quy chế quy trình công tác.
Thì sẽ chỉ đạo lực lượng cán bộ chiến sĩ là nghiêm túc chấp hành.
Quy tắc ứng xử của cán bộ chiến sĩ trong khi thi hành nhiệm vụ.
Nhất là khi làm việc tiếp xúc với nhân dân.
Đối với vụ việc xảy ra vừa rồi thì đơn vị sẽ tiếp tục có sự chỉ đạo.
Để đưa xử lý nghiêm cái vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Để góp phần kéo giảm loại tội phạm này.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật.
Tới mọi tầng lớp nhân dân, kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Đối với những hành vi chống người thi hành công vụ.
Thì quan trọng hơn cả đó là tư thế, lễ tiết, tác phong.
Là văn hóa ứng xử của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình làm việc tiếp xúc với nhân dân.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương sẽ tạo được hiệu quả tích cực.
Trong việc ngăn ngừa loại tội phạm này.
cũng trong sáng nay ngày mười hai tháng sáu
Tại khu cách ly tập trung trường trung cấp cảnh sát nhân dân năm.
Ở xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Nam.
Đã trao quyết định hoàn thành cách ly y tế 14 ngày.
Cho 345 công dân Việt Nam trở về từ Đài Loan.
Trong số 345 công dân được trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly.
Có hơn 240 phụ nữ mang thai.
Đây là những công dân Việt Nam đi lao động, học tập, làm việc.
Tại Đài Loan được tiếp nhận vào ngày 29 tháng 5.
Và cách ly tại cơ sở cách ly khu vực 1 trường trung cấp cảnh sát nhân dân 5.
Thuộc xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Sau mười bốn ngày cách ly, tất cả đều cho kết quả kiểm tra âm tính với covid mười chín.
Trong quá trình cách ly do có nhiều phụ nữ mang thai.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã bố trí cán bộ y bác sĩ chuyên khoa sản.
Để chăm sóc sức khỏe.
Đặc biệt trong thời gian cách ly đã có hai sản phụ sinh con.
Sau khi được trao giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Nam.
Đã bố trí phương tiện để đưa công dân hoàn thành cách ly về các địa phương.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cho biết.
Địa phương này đang triển khai các biện pháp để dập ổ dịch bạch hầu.
Vừa phát hiện trên địa bàn xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Và cho đến thời điểm này, tại ổ dịch bạch hầu này.
Đã ghi nhận hai trường hợp dương tính, trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Theo đó, vào ngày 19 tháng 6.
Cháu Sùng Thị Hoa, 9 tuổi, trú tại thôn 6 xã Quảng Hòa, huyện Đắk Long.
Được gia đình đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Trong tình trạng ho, đau họng, khó thở.
Bệnh nhân sau đó tiếp tục có chuyển biến nặng.
Và được chuyển đến Bệnh viện Nhiệt đới tp hcm.
Cho đến sáng ngày 20 tháng 6.
Cháu Hoa tử vong do bệnh bạch hầu ác tính, biến chứng tim.
Đồng thời ngành y tế tỉnh Đắk Nông cũng phát hiện và chuyển bệnh nhân thứ hai.
Là cháu Ma Văn Thành 9 tuổi ở gần nhà cháu Hoa.
Lên bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên tỉnh Đắk Lắc để chữa trị.
Hiện nay cháu Thành đang trong tình trạng nặng.
Được các bác sĩ tích cực điều trị.
trước đó vào ngày mười bốn tháng sáu
Tại trung tâm ngôi nhà may mắn huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Cũng ghi nhận 4 cháu nhỏ dương tính với bạch hầu.
Sau thời gian điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Hiện cả bốn trường hợp đã qua ba lần xét nghiệm và đều âm tính với bạch hầu.
Sức khỏe đang hồi phục tốt.
Ngành y tế tỉnh Đắk Nông vẫn đang quyết liệt triển khai.
Các biện pháp cách ly phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Tại hai ổ dịch bạch hầu này.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm Thủy của tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Bùi Văn Trí.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Tiến.
Xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Hoàng Văn Long.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cửa Hà.
Xã Cẩm Phong, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng.
Cao 1m70, sống mũi lõm.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Đức Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mau Giáp.
Xã Trung Chính, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin về dự báo thời tiết.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong bản tin tiếp theo.